Ngày 17 tháng 6, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng đã khen thưởng ban chuyên án thuộc Công an quận Thanh Khê.
Khi đã phá thành công đường dây làm giả con dấu, tài liệu quy mô lớn cung cấp cho nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Ban chuyên án đã bắt giữ ba đối tượng cầm đầu trong đường dây gồm Phạm Hoài Thanh, Nguyễn Tấn Linh, Phạm Văn Đoàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện 47 con dấu nghi làm giả, hơn 440 giấy tờ làm giả các loại.
Trong đó có cả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, thẻ nhà báo, thẻ ngành công an.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lập các nhóm trên mạng và rao bán giấy tờ, tài liệu giả với giá từ vài triệu đến vài chục triệu đồng.
Hiện thống kê sơ bộ giao dịch mua bán qua ngân hàng đã lên tới vài tỷ đồng.
Với thành tích xuất sắc trên, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng đã thưởng nóng ban chuyên án và yêu cầu tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ vụ việc.